Mặc dù đã có quy định về việc tạm dừng hoạt động của một số loại hình kinh doanh phục vụ vui chơi giải trí.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19. Thế nhưng vào rạng sáng qua, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Kết hợp cùng lực lượng nghiệp vụ thuộc công an thành phố Cà Mau đã bắt quả tang một cơ sở karaoke đang hoạt động.
Và phát hiện một số đối tượng sử dụng ma túy.
Tại phòng hát của cơ sở karaoke Gossip thuộc khu vực khóm 7, phường 5 có 7 khách gồm 4 nữ 3 nam.
Đang hát karaoke và nhân viên phục vụ. Kiểm tra phòng, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện một bịch ni lông.
Bên trong có chứa tinh thể màu trắng, viên nén màu xanh được bẻ làm đôi, một đĩa nhựa cùng một số tăng vật khác.
Ngoài ra trong phòng còn vương vãi chất bột màu trắng. Qua kiểm tra có 6 đối tượng dương tính với ma túy.
Những đối tượng liên quan đã được đưa về cơ quan để kiểm tra y tế và đo thân nhiệt.
Ngoài việc xử lý các lỗi quả tang, cơ quan chức năng sẽ đề nghị xử lý cơ sở karaoke Goxip.
Về vi phạm không thực hiện các quy định về phòng chống dịch.